Hôm nay đã diễn ra buổi họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao.
Tại đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã trả lời câu hỏi của phóng viên.